Liên hoan quốc tế sân khấu thử nghiệm lần thứ tư năm 2019 sắp được tổ chức.
Đó là thông tin từ buổi họp báo do Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam.
Phối hợp với Cục Nghệ thuật biểu diễn, Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội tổ chức vào sáng nay.
Sau 3 lần tổ chức, liên hoan năm nay ghi nhận sự gia tăng về số lượng các vở diễn.
Và các quốc gia đăng ký tham dự.
Sau khi thẩm định có 7 vở diễn nước ngoài và 14 vở diễn trong nước sẽ tham gia liên hoan.
Với sự nỗ lực khám phá, tìm tòi phong cách thể hiện sân khấu mới.
Các tiết mục tham gia lần này có tính đa dạng của đề tài và phong cách nghệ thuật.
Tính thử nghiệm trong các tiết mục tham gia sẽ tạo nên sự hấp dẫn.
Của Liên hoan quốc tế sân khấu thử nghiệm lần thứ tư.
Theo kế hoạch, lễ khai mạc liên hoan sẽ được tổ chức vào 20 h ngày 4 tháng 10 tại Nhà hát lớn Hà Nội.